Liên minh châu Âu EU đang xúc tiến gói trừng phạt thứ 9 nhằm vào Nga liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow ở Ukraine.
Thông tin được Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen tiết lộ trong khuôn khổ chuyến công du Phần Lan vào ngày hôm qua.
Bà von der Leyen không nêu rõ nội dung gói trừng phạt thứ 9, song cho biết thêm EU cùng với nhóm các nước công nghiệp phát triển G7.
Và các đối tác lớn khác sẽ sớm thông qua mức giá trần toàn cầu đối với dầu mỏ của Nga.
Tháng trước, EU đã phê chuẩn lần cuối cùng gói trừng phạt thứ 8 đối với Nga.
Trong đó siết chặt các biện pháp hạn chế thương mại đối với thép và các sản phẩm công nghệ.
Theo kế hoạch, từ ngày 5 tháng 12 tới, các nước G7 sẽ giới hạn mức giá 65 đến 70 đô la Mỹ một thùng đối với dầu mỏ của Nga xuất khẩu qua đường biển.
Tuy nhiên, các nước EU vẫn chưa đạt thỏa thuận về mức giá cụ thể.